Tại khu vực cửa biển An Hải, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Diễn ra tình trạng các hộ dân tự ý bơm hút cát làm hồ nuôi tôm cao chiều.
Nhiều người dân đã dùng máy bơm hút cát ổ ạt trái phép từ các cửa sông.
Nguy cơ dẫn đến nhiều hệ lụy.
Trung bình mỗi ngày có đến khoảng 10 máy bơm hút cát trái phép và máy múc hoạt động liên tục.
Tại khu vực dòng sông phía bờ bắc cửa biển An Hải, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Để cải tạo hồ nuôi tôm cao chiều.
Khối lượng cát lấy lên từ dòng sông quá lớn có thể làm dòng chảy bị biến đổi.
Gây xâm thực bờ và xâm hại rừng phi lao có chức năng phòng hộ ven biển khi có mưa lũ lớn và biển động.
Thế nhưng vì lợi ích trước mắt, không ít người nuôi tôm tại đây lại cho rằng.
Mưa bão triều cường trước đây đã từng gây sói lở, phá vỡ bờ ao nuôi.
Nên giờ bơm hút lên đắp lại là chuyện bình thường.
Tỉnh mình vừa rồi nói là để mình lấy cái dòng sông này á.
Thì nạo vét lòng dòng sông này thành thử cho nên dân nó nói bây giờ mà nạo vét thì cũng đưa cát đi chỗ khác hết.
Thành người ta lấy cái cát đó để đắp bờ, rồi hàng năm nó quýnh trâu ra thì cũng còn đó đâu.
Nậu lấy lại thôi chứ cũng không có là làm vấn đề gì.
Việc bơm hút cát trái phép để cải tạo, làm mới hồ nuôi tôm trái phép đang diễn ra rầm rộ nhiều ngày qua.
Thế nhưng, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Tuy An.
Cũng như chính quyền xã An Ninh Đông gần như không hề hay biết.
Chưa xác định được có mấy hộ tham gia với diện tích bao nhiêu.
Vấn đề là hút cát của những số hộ này thì phòng nông nghiệp sẽ sắp đến.
Sẽ tổ chức đi kiểm tra lại những cái hồ nào mà trong quy hoạch.
Thì là được phép cải tạo hồ tiếp tục để mà đưa vào nuôi trong cái vụ này.
Những hộ nào mà nằm ngoài quy hoạch thì phòng nông nghiệp sẽ tham mưu cho.
Ủy ban nhân dân huyện có cái hướng chỉ đạo khắc phục chấn chỉnh kịp thời.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, hiện nay diện tích nuôi tôm nước lợ và nước mặn của tỉnh.
Khoảng 2.000 hectare, định hướng đến năm 2020 giảm khoảng 100 hectare, thay vào đó là tập trung đầu tư cơ.
Sở hạ tầng vùng nuôi, đẩy mạnh áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật theo hướng công nghiệp.
Bảo đảm các quy định của pháp luật nhằm nâng cao sản lượng và chất lượng tôm nuôi theo hướng bền.
Vững. Vì vậy, việc cải tạo làm mới ao nuôi tôm bằng cách bơm hút cát dưới dòng sông khi chưa có đánh.
Tác động môi trường là không được phép.